Hơn một năm nay, đường ống dẫn nước cho người dân thị trấn Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa bị đất lở làm hư hỏng.
Mới đây, việc khắc phục lại tiếp tục chịu thiệt hại do tác động của hoàn lưu cơn bão số 3, số 4.
Sau thời gian dài chật vật xoay sở để có nước, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Mường Lát đã quyết định thuê người khoan giếng.
Mũi khoan đã sâu 75 mét nhưng vẫn còn phải khoan thêm 25 mét nữa bởi nguồn nước ngầm tại địa bàn đã dần cạn kiệt.
Chúng tôi là có thời điểm là phải đi xin nước của các cái hộ dân ở bên cạnh, là có thể là dùng ô tô hoặc là các phương tiện khác như là xe máy hay là để chở nước sinh hoạt.
Lo từng cái việc nấu ăn rồi là các cái sinh hoạt đời thường là rất là khó khăn.
Không chỉ các hộ dân và tổ chức đoàn thể xã hội thiếu nước sinh hoạt, công sở của thị trấn Mường Lát cũng không phải ngoại lệ.
Cả thị trấn có 70 giếng khoan nhưng phần lớn đã cạn nước.
Ngay tại là Ủy ban nhân dân thị trấn hiện tại.
Thì cũng phải xin với hộ dân, cho nên là rất là vất vả.
Chiếm đến khoảng 70% hiện tại là không có nước sinh hoạt.
Có khoảng gần 30% là có, nhưng mà chủ yếu là tự họ đi kéo dây mà cách thị trấn khoảng 3-4 cây.
Lâu nay nước sinh hoạt ở Mường Lát được hiểu là nước suối qua bể lắng, bể lọc, không phải nước sạch như các huyện miền xuôi.
Thời điểm hiện tại, ngay cả nguồn nước gần sạch như thế này cũng đã không còn nữa.
Dùng nước sinh hoạt thì trước huyện cũng bàn là sẽ làm nhà máy.
Nước được bơm từ sông Mã lên thôi.
Nhưng mà cái này thì chắc chắn là thời gian còn dài.
Và tính lâu dài sâu xa cũng phải dùng nước sông Mã để bơm lên để phục vụ cho thị trấn này.
Thì mới có mang tính dùng nước lâu dài được.
Thị trấn Mường Lát có 2.500 nhân khẩu, trong đó có 1.700 người đang thiếu nước.
Các phương án đang triển khai chỉ mang tính tạm thời do tình trạng mưa lũ, sạt lở thường xuyên xảy ra.
Huyện đang rất cần sự quan tâm hơn nữa từ tỉnh Thanh Hóa.
Để có được một nguồn nước ổn định, phục vụ lâu dài.